Những năm qua, chương trình tín dụng của Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Lai Châu.
Không chỉ tiếp thêm sức cho công tác giảm nghèo, ổn định cuộc sống trên địa bàn.
Mà còn góp phần củng cố lòng tin của người dân và chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Trước đây gia đình anh Tòng Văn Duân, bản Bút Dưới, xã Trung Đồng, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Là một trong những hộ nghèo.
Năm 2017, anh Duân đã vay vốn ưu đãi của ngân hàng chính sách để đầu tư phát triển chè.
Và mở rộng mô hình kinh tế vườn ao chuồng.
Sau hơn 2 năm chăm chỉ làm ăn, đến nay mô hình kinh tế của gia đình anh.
Đã cho thu nhập trên 200 triệu đồng một năm. Em thì nhờ ngân hàng chính sách thì đã giúp đỡ cho vay vốn, thì vay về em đã trồng được chè và hiện nay cũng làm được nhà cửa, thì tiến tới thì chỗ em đây cũng.
Tính đến nay, Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Tân Uyên đã cho vay đối với hộ nghèo.
Và các đối tượng chính sách khác với tổng số dư nợ trên 31 tỷ đồng để góp phần xóa đói giảm nghèo. Sự chỉ đạo quan tâm, đặc biệt là theo cái chỉ thị 4.
Tất cả các chủ tịch hiện nay là các chủ tịch của xã là đang là thành viên của ban đại diện ngân hàng chính sách cấp huyện.
Cho nên là tận dụng cái sự chỉ đạo quan tâm này để góp phần để đẩy nhanh cái hoạt động tốt hơn, nâng cao cái trách nhiệm của các cấp chính quyền địa phương để đẩy nhanh cái nâng cao cái hiệu.
Từ nguồn vốn vay của ngân hàng, hàng nghìn hộ gia đình, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Có cơ hội phát triển kinh tế, góp phần vào công cuộc xóa đói giảm nghèo nơi đây.